Quê đón Tết ra sao? Quy định phòng dịch của các địa phương như thế nào?
Liệu về quê có phải cách ly y tế hay không?
Rất nhiều băn khoăn được chia sẻ trên không gian mạng.
Đặc biệt, các thông tin về việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp tại một số địa phương.
Càng khiến cư dân mạng có nhiều điều lo lắng.
Trước những băn khoăn của người dân cả nước.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Theo đó, Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Hướng dẫn người dân về quê nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải cách ly y tế.
Trong đó, đề nghị không cách ly y tế người về quê đón Tết.
Nhận được sự quan tâm hưởng ứng mạnh mẽ từ phía cộng đồng mạng.
Rất hoan nghênh đề xuất của Bộ Y tế.
Và mong rằng các địa phương cùng phối hợp.
Để những người xa quê yên tâm về đoàn tụ với gia đình trong những ngày Tết.
Cũng mong người dân tuân thủ nghiêm túc những biện pháp phòng chống dịch.
Để dịch bệnh không lây lan diện rộng trong những ngày đầu xuân.
Đây là tin vui nhất trong ngày mà những người đi làm ăn kiếm sống xa quê.
Về ăn Tết Nhâm Dần với gia đình và người thân.
Tôi mong rằng các địa phương phối hợp và tạo điều kiện cho người dân.
Về quê ăn Tết, sum họp gia đình thuận lợi nhất.
Quy định chống dịch mỗi nơi một kiểu.
Chỉ gây khó cho người dân là không cần thiết.
Theo Bộ Y tế, việc tạo điều kiện cho người dân trong nước về quê ăn Tết.
và không phải cách ly y tế được thực hiện trên cơ sở.
Việc tiêm chủng vaccine đạt tỷ lệ cao.
Tỷ lệ tiêm mũi 1 với người trên 18 tuổi đạt 100%.
Tiêm mũi 2 đạt 95,6.
tiêm mũi ba mười tám sáu
Trẻ em tuổi từ 12 đến 17, tiêm mũi 1 đạt 94,1.
Tiêm mũi 2 đạt 82,9%.
Với người dân trong nước về quê ăn Tết là vậy.
Còn người nước ngoài về quê ăn Tết thì sao?
Cũng cần có các quy định cụ thể để người dân biết và thực hiện.
Nếu các địa phương vẫn có các quy định không phù hợp.
Gây khó khăn cho người dân thì sao?
Cần có đường dây nóng để phản ánh và điều chỉnh quy định cho phù hợp.
Liên quan tới vấn đề.
Trong công điện số 64 CDTTG ký hôm 19 tháng 1.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu không đặt ra.
Những quy định về phòng chống dịch.
Trái với hướng dẫn quy định của Bộ Y tế, của Chính phủ.
Gây khó khăn không cần thiết cho người dân.
Nhất là trong dịp về quê ăn Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng.
Chính quyền các cấp cùng mỗi người dân.
Chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Mỗi địa phương cần tạo điều kiện thuận lợi.
Cho người dân có thể về quê đón Tết.
Để có những ngày Tết cổ truyền đầm ấm bên gia đình.
và chào đón năm mới với nhiều niềm vui và sức khỏe.
hãy luôn nêu cao tinh thần phòng chống dịch covid mười chín
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn.
Và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.